Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa bắt thêm một đối tượng, đó là Trần Văn Dở, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên ngồi chơi cùng Dở tại phố đi bộ Hai Bà Trưng.
Tại đây, Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2.600.000 đồng.
Và điện thoại của nạn nhân. Còn Dở lấy chiếc ví bên trong có 1.500.000 đồng, sau đó rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi của Dở chiếm đoạt số tiền 1.500.000 đồng của Mỹ để tiêu xài cá nhân.
Sau một thời gian nghị án kéo dài, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, cùng với bốn đàn em trong đường dây vận chuyển trái phép tiền tệ.
Qua biên giới. Theo đó, tòa tuyên phạt bị cáo Hạnh 8 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hình phạt bổ sung đối với bị cáo là phạt tiền 50 triệu đồng.
Đồng thời tòa tuyên phạt các bị cáo Phạm Thanh Sang 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê 38 tuổi.
Nguyễn Văn Minh, 31 tuổi, cùng ngụ tại huyện An Phú, mỗi bị cáo 4 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tòa nhận định qua xem xét hồ sơ chứng cứ, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Đã đủ cơ sở chứng minh cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.
Dù bị cáo Hạnh không nhận tội nhưng căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ có liên quan.
Cơ quan điều tra và việc kiểm tra chứng cứ công khai tại tòa có đủ căn cứ xác định Hạnh là người tổ chức chỉ đạo bị cáo Sang.
Linh Lê Minh vận chuyển trái phép.
đô la Mỹ từ Campuchia về Việt Nam.
Công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Đường sinh năm 1993.
Ngụ tại ấp Phước Tân, xã Vĩnh Phước, huyện Gò Quao về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đường khai nhận vào khoảng hơn 18 h ngày bốn tháng 2.
Đối tượng điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ ấp Dân Quân, xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng thì bị phát hiện.
Thì đối tượng phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe máy đi phía trước có đeo sợi dây chuyền vàng.
Sau đó Đường điều khiển xe vượt lên áp sát giật đứt sợi dây chuyền của nạn nhân trị giá trên 15 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp tẩu thoát thì xe của Đường đã va chạm với xe của nạn nhân khiến cả hai bị ngã.
Nghe thấy tiếng chi hô, người dân xung quanh đã chạy ra bắt giữ Đường cùng tăng vật giao cho công an xử lý.
Được biết, Phạm Văn Đường từng có một tiền án 12 năm tù về tội cướp tài sản.
Vừa ra tù năm 2021 thì lại tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị, như một thông lệ, dịp đầu năm, nhất là ngay sau Tết Nguyên đán cũng là thời điểm tội phạm cờ bạc gia tăng hoạt động.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền và có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Thế nhưng tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp, cả dưới hình thức truyền thống lẫn cờ bạc biến tướng trên các trang mạng internet.
Sới bạc này nằm sâu trong con ngõ nhỏ tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang. Giang sử dụng nhà riêng của mình làm tụ điểm đánh bạc.
Tại đây, Giang quây tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera, đồng thời cắt cử người trông xe thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà tại nhiều địa điểm khác nhau, di chuyển liên tục điểm chơi bạc để tránh lực lượng chức năng.
Vào thời điểm Giang đang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Để phục vụ sới bạc hoạt động, con trai của Giang được phân công đứng ra điều hành và cảnh giới. Cửa nhà em quấy tôn để người ta vào người ta không nhìn thấy được. Thế mỗi người vào em thu bao tiền? Người thì 30, người thì 50 ạ, người thì 100 ạ. Người ta chỉ vào nộp tiền phế thôi lần đầu thôi, còn đâu còn người ta thắng thì người ta cầm tiền mang về ạ.
Tại thời điểm các trinh sát công an ập vào bắt quả tang đã thu giữ hơn 200 triệu tiền mặt tại chiếu bạc. 45 đối tượng trong sới bạc này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng tham gia đánh bạc khai nhận do sới bạc này được quây tôn kín đáo, lại nằm lọt giữa khu dân cư nên đã yên tâm tìm đến đây chơi.
Địa điểm nhà chủ Giang kín đáo trong ngõ nên năm nào cũng thấy cũng chơi thì mọi người đến rồi ạ.
Theo nhận định của cơ quan công an, tội phạm cờ bạc là nguyên nhân dẫn đến nhiều hệ lụy xấu cho xã hội, làm phát sinh các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, gây rối trật tự công cộng, cho vay lãi nặng.
Thời điểm đầu năm mới, các sới bạc dưới hình thức đánh bạc truyền thống hoạt động trong các khu dân cư thường lôi kéo rất nhiều người tham gia.
Ban đầu người chơi chỉ nghĩ đến chơi tiêu khiển trong những ngày đầu xuân năm mới, nhưng càng chơi, các con bạc càng lấn sâu vì cay cú ăn thua.
Với các con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn, cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua thì không phải trả tất, cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc, cũng rất là thuyết phục con bạc, cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào thắng.
Thua đã thua thì.
Muốn gỡ và càng gỡ thì càng đánh sâu, mà càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Từ những vụ cờ bạc liên tiếp bị cơ quan công an triệt phá thời điểm trước, trong và sau Tết vừa qua, mỗi người dân đừng vì lý do đầu xuân năm mới mà muốn thử vận may với những ván bài đỏ đen.
Bởi cờ bạc, dù dưới bất cứ hình thức nào, đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo Bộ luật hình sự năm 2015, nếu giá trị tiền hiện vật từ 5 triệu đồng trở lên.
người tham gia đánh bạc sẽ bị truy kỳ
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội đánh bạc với mức phạt tối đa là 7 năm tù giam.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn.
Cho đến sáng ngày hôm nay, thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Bến Cát vẫn đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào dạng sáng nay tại giao lộ đường Mỹ Phước, Tân Vạn và đường NE8, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách 51B 29517 do tài xế tên Nguyễn Ngọc Biên điều khiển.
Khi đi đến đoạn đường trên thì đã bất ngờ va chạm với xe ô tô khách 51B 29808 do tài xế Lành Văn Vương điều khiển.
Cú đâm mạnh khiến đầu hai chiếc xe khách bẹp rúm hư hỏng nặng.
Hai tài xế bị thương, trong đó.
Có một tài xế bị thương nặng phải chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Rất may mắn là hàng chục hành khách trên hai xe đều không có ai bị thương.
Tuy nhiên, cú va chạm mạnh khiến cho nhiều người hoảng sợ la hét kêu cứu.
Thưa quý vị, ô tô đậu đỗ sai quy định là một trong những nguyên nhân gây ùn tắc và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, nhất là tại các đô thị.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã triển khai thí điểm việc cấm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ tại 7 tuyến đường nội thành.
Kết hợp với đó là tăng cường tuần tra xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Dù biết vị trí này có biển cấm không được đậu đỗ ô tô, nhưng chỉ vì tiện lợi, lái xe này vẫn vi phạm.
Với những hành vi dừng đỗ sai quy định như thế này, người vi phạm sẽ bị phạt hành chính lên đến 900.000 đồng.
Không phải là mình cố tình đâu, mình dân ngày nào cũng ở đây hết rồi mà.
Chứ không phải là mình cố tình đâu, nó thật sự.
Đột xuất quá là chạy qua đây, đột xuất quá mình tranh thủ xe mình vẫn còn bật đèn mà.
Những vi phạm như trên khá phổ biến ở thành phố biển Quy Nhơn thời gian trước đây, song hiện tại đang ngày càng giảm đi.
Ngoài việc chủ động tuần lưu nhắc nhở và trực tiếp xử lý các vi phạm về dừng đỗ không đúng quy định.
Lực lượng chức năng cũng áp dụng hình thức ghi hình và dán thông báo phạt nguội lên kính xe với những trường hợp vi phạm.
Nhất là tập trung tại 7 tuyến đường thí điểm cấm đậu đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Nhằm tạo đề nếp đậu xe đúng quy định cho tất cả mọi người.
ngoài việc chủ động tuần lưu nhắc nhở và trực tiếp xử lý các vi phạm về dừng đỗ không đúng quy định

nhằm tạo đề nếp đỗ xe theo ngày chẳng lẽ
nhằm tạo đề nếp đỗ xe đúng quy định cho tất cả mọi người

Trong khi đó, lưu ý người thuộc nhóm nguy cơ gồm cả trẻ em có tình trạng béo phì, cập nhật quy trình xử lý F phù hợp với tình hình mới.